Thưa quý vị, nằm trong cùng khối ASEAN, mối quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Malaysia đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
Hai bên coi trọng vai trò vị thế của nhau tại khu vực, cùng chung tầm nhìn về tăng cường hợp tác nội khối, hợp tác liên khu vực, cùng nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh và hợp tác chặt chẽ, duy trì hòa bình, ổn định, an ninh và phát triển ở khu vực. As two countries within the ASEAN bloc, Vietnam and Malaysia are enjoying a powerfully growing relationship. Both sides highly appreciate each other's role and position in the region, while sharing the same vision on strengthening intra-bloc and intra-regional cooperation. In addition to exerting joint efforts to build a strong ASEAN community.
Of solidarity and close cooperation in maintaining peace, stability, security and development in the region. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị khán giả đến với những chia sẻ của Đại sứ Jaruni Khalid, Đại sứ Malaysia tại Việt Nam về câu chuyện đã gắn bó ông với đất nước Việt Nam. In the Vietnam
Stories section today, we would like you to meet Malaysian Ambassador to Vietnam, Shahrumni Khalid, who will discuss the stories that have helped to develop his close bonds with Vietnam. Tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ tiếp tục chương trình với câu chuyện của một người con đang sinh sống và học tập ở xa Tổ quốc. The Far From Home section.
We'll continue our program with a story from a Vietnamese expatriate living and studying far away from home. Kết thúc chương trình như thường lệ sẽ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của du học sinh Việt Nam tại các quốc gia trên thế giới gửi tới người thân và gia đình.
kết thúc chương trình như thường lệ sẽ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của du học sinh việt nam tại các quốc gia trên thế giới gửi tới người thân và gia đình
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nhấn mạnh, cán bộ là cái gốc của mọi việc, muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Gần đây, việc xử lý kịp thời, nghiêm minh một số tổ chức cá nhân vi phạm đã góp phần cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe, ngăn chặn tiêu cực, làm trong sạch đội ngũ cán bộ, từng bước củng cố niềm tin của các cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Nước ta đã trải qua 4 lần cải cách chính sách tiền lương vào các năm 1960, 1985, 1993 và năm 2000.
Nhờ đó, tiền lương trong khu vực công đã từng bước được cải thiện, nhất là ở những vùng và lĩnh vực đặc biệt khó khăn, góp phần nâng cao đời sống của người hưởng lương. Tiền lương trong khu vực doanh nghiệp từng bước được hoàn thiện theo cơ chế thị trường có sự quản lý của nhà nước.
Việc tiến hành cải cách chính sách tiền lương cần xác định rõ quan điểm, tư tưởng chỉ đạo, mục tiêu tổng quát và mục tiêu cụ thể cho từng giai đoạn, đảm bảo cho cải cách tiền lương lần này thực sự tạo được sự đột phá trong chế độ phân phối, tạo động lực cho người lao động và nền kinh tế nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.

Năm 2018. Theo đó, công dân năm nước Tây Âu sẽ tiếp tục được miễn visa nhập cảnh vào Việt Nam trong vòng 3 năm tới, thay vì gia hạn năm một như trước đây.
Quốc hội cũng đã cho phép chính phủ thí điểm cấp visa điện tử, nhờ đó du khách ở bất cứ nơi nào cũng có thể đăng ký xin visa, góp phần mang lại lượng khách rất tốt cho Việt Nam.
Năm 2015 có 720 lượt khách Tây Âu đến Việt Nam.
Năm 2016, lượng khách này tăng lên là 855.000 lượt.
Và năm 2017 là 1,5 triệu lượt.
Theo Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, chính sách thông thoáng về visa, việc quảng bá tốt du lịch đã góp phần giúp Việt Nam liên tục giữ được mức tăng trưởng khách quốc tế đạt xấp xỉ 30.
Sáng ngày 9 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược lần thứ 25 Việt Nam Mediform.
Với chủ đề tăng cường y tế cơ sở, hướng tới bao phủ sức khỏe toàn dân, triển lãm Việt Nam Medifarm 2018 quy tụ 535 gian hàng, 450 tập đoàn doanh nghiệp đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự như.
Ấn Độ, Bangladesh, Bỉ, Cộng hòa Séc, Cộng hòa Liên bang Đức, Đài Loan, Hà Lan, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, Hồng Kông, Indonesia, Israel, Malaysia, Nhật Bản, Singapore, Thái Lan, Thụy Điển, Trung Quốc, Triều Tiên, Phần Lan, Liên bang Nga và Việt Nam.
Sản phẩm trưng bày chính tại triển lãm gồm dược phẩm, thực phẩm chức năng, thiết bị y tế, thiết bị hỗ trợ và kỹ thuật, chăm sóc sức khỏe.
Triển lãm Việt Nam Medifarm 2018 được tổ chức sẽ góp phần thực hiện tốt vai trò xúc tiến thương mại giữa các quốc gia và vùng lãnh thổ thông qua việc gia tăng số lượng doanh nghiệp y tế tham gia.
Đây là cơ hội để các tổ chức doanh nghiệp quảng bá sản phẩm, nắm bắt cơ hội đầu tư, mở rộng thị trường, liên doanh liên kết và chuyển giao công nghệ nhằm nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, góp phần thực hiện tốt chiến lược chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe toàn dân.
Ngày 9 tháng 5 năm 2018 tại Hà Nội, trong khuôn khổ chương trình kỷ niệm tuần lễ nhận thức chất lượng không khí, Đại sứ quán Hoa Kỳ đã tổ chức buổi hội thảo với chuyên gia về chất lượng không khí.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink đã nhấn mạnh mỗi người trong chúng ta đều mong muốn con cái mình được lớn lên với những điều kiện tốt nhất.
Trong lịch sử phát triển của mình, nước Mỹ đã từng gặp phải vấn đề về ô nhiễm không khí và ngân sách hàng năm tiêu tốn lên tới 245 tỷ đô la Mỹ để giải quyết các vấn đề ô nhiễm không khí.
Với những kinh nghiệm hiện có, nước Mỹ rất sẵn sàng giúp đỡ Việt Nam giải quyết vấn đề nan giải này.
Cũng trong buổi thảo luận.
Tiến sĩ George Conway, bác sĩ, thạc sĩ về sức khỏe cộng đồng, là một bác sĩ và chuyên gia dịch tễ học nổi tiếng với những công trình và chuyên môn của mình về sức khỏe môi trường cho rằng.
Các vấn đề về ô nhiễm không khí được gặp phải ở rất nhiều nơi trên thế giới bởi những tác động như đốt nhiên liệu hóa thạch, than và sử dụng dầu diesel trong giao thông, đốt rơm rạ hay khói bụi công nghiệp.
Thậm chí, một số hiện tượng tự nhiên như sương mù kéo dài tại Anh đã được chứng minh có những ảnh hưởng lớn tới sức khỏe con người.
Ô nhiễm không khí gây nên các bệnh về tim mạch như nhồi máu cơ tim, đột quỵ, các vấn đề về đường hô hấp, suy giảm chức năng phổi và có thể liên quan đến tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh và sinh thiếu tháng.
Hiện nay, ô nhiễm không khí ở Việt Nam, đặc biệt ở khu vực đô thị và các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, hiện đang là vấn đề môi trường được cộng đồng xã hội quan tâm.
Hầu hết các đô thị lớn ở Việt Nam đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm không khí ngày càng gia tăng, đặc biệt là ô nhiễm bụi.
Chính vì vậy, việc nâng cao nhận thức về chất lượng không khí cũng như tìm kiếm các giải pháp nhằm cải tạo chất lượng không khí là một trong những hành động cấp bách hiện nay.
Trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 5, tức ngày 22 và 23 tháng 3 âm lịch, tại xã Tiên Thành, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Ủy ban nhân dân huyện Phục Hòa tổ chức lễ hội Nàng Hai và đón bằng chứng nhận di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Lễ hội Nàng Hai, xã Tiên Thành, huyện Phục Hòa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phê duyệt trở thành di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Theo quyết định số 2459 ngày 20 tháng 6 năm 2017 về việc công bố danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đây là một trong những lễ hội dân gian truyền thống mang đậm nét đặc sắc của dân tộc Tày nói chung và dân tộc Tày ở tỉnh Cao Bằng nói riêng.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Sau đây xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với Jamuri Khalid, đại sứ Malaysia tại Việt Nam, để cùng nghe ông chia sẻ những câu chuyện của mình trong quá trình hoạt động ngoại giao tại Việt Nam.
You've just watched the highlights of the past week. Next, we would like to invite.
You to meet Zarumny Khalid, Malaysian ambassador to Vietnam, and listen to his stories about his diplomatic career in Vietnam.
Đại sứ Mốt Zarum.
Bin Khalid, sinh ngày 20 tháng 3 năm 1968 ở Terengganu, Malaysia.
Trình độ học vấn, thạc sĩ chính trị Viện Nghiên cứu Chính trị Paris, Pháp.
Từ ngày 14 tháng 6 năm 2008, Tổng lãnh sự quán Malaysia tại New York, Hoa Kỳ.
Từ mùng 4 tháng 7 năm 2011, Phó Vụ trưởng Vụ Quan hệ Đối ngoại ASEAN, Ban Thư ký Quốc gia ASEAN Malaysia, Bộ Ngoại giao.
Từ ngày 23 tháng 2 năm 2015, Phó Vụ trưởng Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN.
Ban Thư ký Quốc gia ASEAN Malaysia, Bộ Ngoại giao.
Từ ngày 26 tháng 3 năm 2016, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Malaysia tại nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Firstly, on behalf of Nhân Dân Television, we would like to say thank you that you.
Save your time for us today. As we know that before you became the ambassador of Malaysia to Vietnam, you had been to Vietnam in 1996. So what

và đúng lắm hai mươi năm sau khi tôi trở về năm hai nghìn mười sáu tôi có thể nhìn thấy thay đổi của quốc gia
có một thay đổi rất kinh khủng
Has a lot of potential. This is we are talking about.
22 years ago was very different from Vietnam now. And true enough, 20 years later when I came
nhưng ở ngoài quốc gia cũ tôi không thể nhận thức hà nội

các bạn nghĩ rằng các bạn đã có kết hợp đặc biệt hay là các bạn trở về việt nam là một tình trạng lãnh đạo
tôi là một người muslim
Really couldn't recognize Hanoi. So I was pleasantly surprised by
Vietnam, actually. Do you think that you have special
Connection, or you come back to Vietnam, it's a fate. I'm a Muslim. So.
như một quốc gia thường thì bạn đi từ một nước đến một nước
với quốc gia thường thì bạn đi từ một nước đến một nước
không thể cho quốc gia từ malaysia
Back to the country that you were.
mà các bạn đã đăng ký trước

đó là một cảm giác đặc biệt
đầu tiên vì tôi đã đến việt nam
nên tôi muốn tìm hiểu những đất nước khác
When I arrived in
Hanoi in March 2016, I could see.
That Vietnam has developed.
A lot. So that really gave me the push.
khi tôi đến hà nội vào tháng ba năm hai nghìn mười sáu
tôi có thể thấy rằng việt nam đã phát triển rất nhiều
Weekend. Is that true? You mean near the
Hoan Kiem Lake. Oh yes, not every weekend. Well, 20 years.
To go maybe every weekend.
có ai nói với tôi rằng

I go there on.

Coming in.
không mỗi lúc cuối tuần
By the.
Authorities of.
Hanoi, actually, I found it very agreeable to sit.
Down and just relax around.
The lake and.
khi tôi đến hà nội
Go there with my.

Can we have a drink?
So it's really enjoyable to.
See the people also. You had many years working in.
Vietnam, and so how do
While you're working in
Vietnam, with Vietnam.

tôi có thể ngồi xuống
Speak English.
Time to work in Vietnam was a bit.
Difficult other than to.
Speak with the.
khi tôi đến hà nội
Of Foreign Affairs and some.
Other ministries who.
They do can.
Speak English, but.
Otherwise, I really.
Up on my Vietnamese.
tôi có thể ngồi xuống
Back 20 years.
Later, I could.
See that even people have.
và các bộ bộ ngoại giao khác
Towards foreigners, they don't.
They are not.
To speak to the foreigners anymore.
bởi vì nhiều người bây giờ có thể nói tiếng anh
và tôi rất tự hào về năng lượng tiếng anh
Among the Vietnamese.
thời gian nay có khi còn tốt hơn những người malay

bạn nghĩ thế nào về liên hệ giữa hai quốc gia việt nam và malaysia
Vietnam has had a very good relationship.
This year we are celebrating the 45th anniversary of our.
đặc biệt là sau lập pháp đổi mới

Relationship, especially in the.
từ đó việt nam đã trở thành một thành viên của asean
bởi vì điều đó chúng tôi đã gặp nhau hơn
thời gian nay tôi có thể nói rằng liên hệ giữa malaysia và việt nam
rất tốt trong tất cả các văn hóa
Politically, economically, and also between people.

Activities that the Embassy of Malaysia did.

chúng tôi đã đăng ký một vài vấn đề
mà chúng tôi sẽ kết thúc trong năm
Carry throughout the year. We had was at the
Visit by the staff college from Malaysia.
To Hanoi, I gave a talk.
To the Diplomatic Academy.
Of Vietnam.
đội trưởng của việt nam đã gửi một cuộc gặp nhau
với đội trưởng của malaysia đến viet nam
đội trưởng của việt nam đã gửi một cuộc gặp nhau
để kết thúc đại dịch bốn mươi năm
để kết thúc đại dịch bốn mươi năm
Having interview with you. Well, through.
Throughout the year, we are going to have a few more.
trong năm qua chúng tôi sẽ có
vài số gặp nhau
Between.
như vtv và các tài liệu tài liệu tài liệu của tỉnh hồ chí minh
chúng tôi sẽ có một truyền thông và tài liệu tài liệu tài liệu ở hồ chí minh
City and Cultural Week in Vietnam maybe in the.
chúng tôi sẽ có một truyền thông và tài liệu tài liệu vào tháng thứ ba
Of the year. Well, the bilateral trade revenue in
và hai nước đang tập trung để đạt được mục tiêu của mười năm triệu đồng vào năm hai nghìn hai mươi
bạn nghĩ thế nào về mục tiêu này

theo chúng tôi tài liệu tài liệu tài liệu trong năm hai nghìn mười bảy

nguyên liệu tài liệu tài liệu trong năm hai nghìn mười bảy là mười một triệu đồng
3 billion US dollars in the.
nó là một trung tâm phát triển trong phương pháp đa liệu
nếu chúng tôi tiếp tục phát triển như thế
tôi rất chắc rằng chúng tôi sẽ được mục tiêu vô tính mười năm triệu đồng trong năm hai nghìn hai mươi
Billion US dollars in 2020. Well, actually, Malaysia are very success in tourism. Tourism. Yeah. So.
Can you share?
vậy các bạn có thể chia sẻ kinh tế văn hóa văn hóa trong mà lây si a không
If we want to attract tourists from Southeast Asian countries, the strategy to
thì kế hoạch để thu hút những người văn hóa đến quốc gia việt nam là khác với kế hoạch để thu hút những người văn hóa đến quốc gia europe
vì những người văn hóa đến quốc gia việt nam thường tìm kiếm những thứ khác
họ muốn tìm kiếm những kế hoạch họ muốn tìm kiếm văn hóa
nhưng cho những người văn hóa ở văn hóa này
thường khi chúng ta chia sẻ
chúng ta chia sẻ kế hoạch gần như vậy

See the difference, like the tourism product.
chúng ta muốn thấy sự khác biệt giữa
Here and also the shopping.
A lot of Malaysians like to go to any.
Other.
nhiều người mà lây si a thích đi đến các quốc gia khác để thị trường
Malaysian to shop in.

Strategies to different markets.
What is your future plan to enhance our
đến các quốc gia khác
Malaysia and Vietnam have already agreed.
Agreed on the plan.
Of action.
kế hoạch tập luyện giữa hai quốc gia
vì vậy công việc của tôi là
đảm bảo rằng kế hoạch tập luyện này
So that we can.
Achieve all the targets.
tất cả mục đích và mục đích
Framework Agreement.

Interesting.
From you and in our studio today.
Also have the
Patient of the.
Students from many.
University in Hanoi. So.

Okay.
You. Now it's your

Spoken persons.
Is there any questions for Ambassador?
Of Malaysia. You please.
So, firstly, I want.
To introduce a little bit.
Myself. My name.
Nam and I am.
Student of Vietnam.
Commerce University.
So today I have a question.
You. I know that Mr.
Ambassador has been in Vietnam.
So what make you
You decide to return Vietnam?
And to continue.

Okay. Thank you.
Very much for your question.
Vietnam. Well, as I said.

By your company to go anywhere.
You usually.
được giáo dục bởi công ty của quý vị
vì vậy quý vị thường

Said before, I.
Have been here 20 years ago, and I.
To return to Vietnam.
Be it.
Tourist.
Maybe, but also maybe to work.
Again in Vietnam.
So when the opportunity.
Came when the
Of Foreign.
Affairs.
Malaysia asked me to come to Vietnam.
As ambassador.
I was quite.
Excited actually to come.
Because I just wanted.
Visit Vietnam Today.
Compared to when I left it 20 years.
Almost 20 years ago.
Thank you for your sharing. Is there
Any question for Ambassador of Malaysia to Vietnam? Please raise your hands. You please.
nếu quý vị có những câu hỏi về quý vị là quý vị là quý vị là quý vị là quý vị
Today I have a question.
You. Can.
tôi là học sinh của
The Malaysia.

có thể không các quý vị chia sẻ với chúng tôi
Asking me that question.

tôi cần nói cảm ơn quý vị
vì hỏi cho tôi câu hỏi đó
chúng ta không gọi nó như thế nào chúng ta gọi nó như thế nào
Which is celebrate.
In Malaysia like you celebrate Tet in Vietnam.
But apart from that, Malaysia is actually we have three

tất cả các cộng đồng thân thiết kỷ niệm kỷ niệm này kỷ niệm kỷ niệm thân thiết
Holiday. So the Chinese celebrate the Lunar New Year, and the Malay, being Muslims, they celebrate the end of Ramadan. We call it.
Hari Raya and also another.
còn một cộng đồng thân thiết kỷ niệm là ngày tết khi người đến khách hàng ở mekah
So that also we celebrate.
And the Indians usually they celebrate a celebration called Deepavali.
nó thường được kỷ niệm vào tháng tết
trong malaysia tôi phải nói cho tất cả các cộng đồng thân thiết kỷ niệm
thường khi chúng ta chia sẻ những kỷ niệm khác nhau là

thường các cộng đồng thân thiết kỷ niệm sẽ kỷ niệm mở cửa

nếu tôi kỷ niệm ngày tết
và bạn muốn kỷ niệm với tôi
bạn chỉ cần đến khách hàng của tôi
và chúng ta không thể khuyến khích bạn đến khách hàng của chúng tôi
bởi vì bạn muốn kỷ niệm với chúng tôi
Vietnam, you have only one.

và có những người kỷ niệm mở cửa trong phòng
nếu họ muốn gặp nhiều người
Sharing, and once again, thank you for.
là một thời gian rất hạnh phúc

vì vậy chúng ta luôn kỷ niệm mở cửa trong năm

chúng ta vừa vui quaybrua số trò báo
Section. Now we would like.
Trong một buổi chiều đầu mùa hạ.
Tại một căn hộ nhìn ra Hồ Tây mênh mông của Hà Nội.
Những người bạn đồng môn của trung tâm.
Chính sách Bảo an Geneva, Thụy Sĩ.
Đã nhóm họp và chia sẻ với nhau những kỷ niệm.
Cũng như công việc hiện tại.
Đại sứ Kari Kahiluoto.
Đại sứ Phần Lan tại Việt Nam.
Một trong những cựu học viên.
Là người có công lớn nhất trong việc tổ chức buổi gặp mặt lần đầu tiên này tại Hà Nội.
Nhờ có ông mà những người bạn không kể quốc tịch đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam có cơ hội để gặp gỡ.
Họ là những người đến từ khắp nơi trên thế giới.
Có một điểm chung là mối quan tâm về các vấn đề quốc tế, an ninh thế giới và khu vực.
hà nội là một thành phố rất vinh dự
Là một trong những cái thành phố mà chúng tôi tổ chức cái sự kiện này.
Và việc này thì thực sự là có công rất lớn của ông đại sứ Phần Lan Kari.
Là một trong những thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam cũng đóng góp những phần không nhỏ trong công cuộc chung tay với thế giới.
Về các vấn đề an ninh khu vực và thế giới.
Những cựu học viên đến từ Việt Nam hoạt động trong nhiều lĩnh vực.
Từ an ninh lương thực đến an ninh quốc phòng, công nghệ cao.
Việt Nam ngày càng tham gia nhiều hơn, mạnh mẽ hơn ở các diễn đàn quốc tế.
Cả trong khu vực và trong Liên Hợp Quốc về vấn đề gìn giữ hòa bình và về những vấn đề khác nữa.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng muốn tạo ra một cái mạng lưới này để khi mà có các chuyên gia quốc tế.
Trong cái lĩnh vực này, lĩnh vực ngoại giao, quân sự, quốc phòng, an ninh mà người ta đến Việt Nam làm việc.
Thì người ta biết rằng có một cái địa chỉ gồm những cái người đang làm việc trong lĩnh vực này.
Họ là những người trẻ, họ là những người nói tiếng Anh và họ là những người rất là ham học hỏi.
Chúng tôi có thể trao đổi được để tạo điều kiện như là một cái cơ chế trao đổi chuyên gia một cách không chính thức.
Thật tự hào khi tại Hà Nội, những người con ưu tú của đất Việt lại là đồng môn của những chính khách ngoại giao.
Và họ ở ngay đây, chia sẻ cùng nhau những lý tưởng chung, xây đắp một thế giới hòa bình, an ninh và thịnh vượng.
Tiếp theo như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn của các du học sinh Việt Nam.
Gửi tới người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Following, as usual, the postcard and mail section, featuring messages sent by Vietnamese.
gửi tới người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Thảo Nguyễn, du học sinh tại New Zealand nhắn gửi tới bạn bè tại Việt Nam với lời nhắn.
New Zealand đang mùa thu, thời tiết se lạnh tuyệt lắm. Lên kế hoạch đi các bạn, chúng ta sẽ gặp nhau ở đất nước Kiwi xinh đẹp này.
Hiện đang sinh sống tại Đức, nhắn gửi tới nhóm bạn nhà năm với lời nhắn.
Chào mọi người, Hùng lúc nào cũng chào đón mọi người tới Đức. Sang đây, nhà Hùng sẽ là nhà năm ở Đức nhé.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of our Foreign Affairs magazine coverage by Nhân Dân Television for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We're looking forward to.
chúng tôi rất mong mong được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ của chúng tôi
chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của truyền hình nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây